Tiếp tục mở rộng chuyên án 920G về đường dây buôn lậu sản xuất xăng giả quy mô đặc biệt lớn.
Vào sáng ngày hôm nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đồng Nai đã phối hợp với Bộ Công an.
Công an tp Hồ Chí Minh và Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Đồng Nai tiến hành khám xét bắt tạm giam thêm một giám đốc công ty.
Tại quận Gò Vấp để điều tra về hành vi buôn lậu.
Cụ thể vào khoảng 7 giờ 30 phút sáng nay, lực lượng của ban chuyên án 920G đã phối hợp với công an thành phố Hồ Chí Minh.
Tiến hành bắt tạm giam Lê Thị Anh Thư, trú tại phường 10 quận Gò Vấp, là giám đốc của công ty trách nhiệm hữu hạn.
Thương mại Dịch vụ Biên Khoa có địa chỉ tại quận Gò Vấp, thành phố Hồ Chí Minh.
Lực lượng công an cũng đã tiến hành khám xét chỗ ở, nơi làm việc của Lê Thị Anh Thư.
Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Đồng Nai đã phê chuẩn quyết định khởi tố bị can.
Lệnh bắt tạm giam, khám xét nơi ở, nơi làm việc của Lê Thị Anh Thư.
Công ty trách nhiệm hữu hạn thương mại dịch vụ Biên Khoa có ngành nghề kinh doanh bán lẻ nhiên liệu động cơ trong.
Vận tải hàng hóa bằng đường bộ, đại lý, môi giới, đấu giá.
Bị can Thư bị bắt do có liên quan tới hành vi buôn lậu trong đường dây buôn lậu sản xuất xăng giả quy mô đặc biệt lớn.
Do Phan Thanh Hữu cầm đầu.
Liên quan đến đường dây này, đến nay cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đồng Nai đã khởi tố hơn 80 bị can.
Thu giữ kê biên tài sản trị giá hơn nghìn tỷ đồng.
cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh đồng nai đã khởi tố hơn tám mươi bị can thu giữ cây biên tài sản trị giá hơn một tỷ đồng
liên quan đến đường dây này đến nay cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh đồng nai đã khởi tố hơn tám mươi bị can thu giữ cây biên tài sản trị giá hơn một tỷ đồng